Lại có thêm một đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ đã bị công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ và xử lý nghiêm trước pháp luật.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h 30 phút ngày 29 tháng 8 tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 số 5 trên quốc lộ 14 thuộc địa bàn ấp Cầu 2, xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú.
Vào thời điểm trên, tổ công tác tại chốt phát hiện Trương Thái Hào, 45 tuổi, quê tỉnh Hà Tĩnh, tạm trú tại xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, điều khiển xe mô tô chạy theo hướng từ thành phố Đồng Xoài đi huyện Bù Đăng nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Hào chỉ xuất trình được một giấy phép lái xe của mình.
Lúc này đồng chí Lê Ngọc Sáng, công an viên xã Đồng Tiến đã thông báo và giải thích cho Hào biết địa bàn xã Đồng Tiến vẫn đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch COVID-19.
Hào đã bị lập biên bản vì vi phạm khi ra khỏi nhà không có lý do cần thiết.
Sau đó Hào đã bỏ đi.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, Hào quay lại chốt, la hét gây mất trật tự và yêu cầu đồng chí Sáng trả lại giấy phép lái xe cho mình.
Tiếp đó vung dao chém thẳng vào người đồng chí Sáng.
Nhanh chóng đồng chí Sáng đã kịp thời phản ứng, đỡ văng con dao trên tay Hào.
Đối tượng Hào đã bỏ chạy.
Ngay trong đêm, Hào được triệu tập đến trụ sở công an để trình báo và bị tạm giữ ngay sau đó.